Phổ thông của Bộ Giáo dục và Đào tạo với Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị tổng kết năm học 2020-2021. Theo đó, Bộ Y tế có ý kiến về việc thực hiện nghị quyết số 21 NQCP ngày 28 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Về việc mua và sử dụng vaccine và quyết định số 3355 QĐ-BIT ngày 8 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về việc triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 giai đoạn 2021-2022 đến hết tháng 4 năm 2022.
Bộ Y tế dự kiến cung ứng được 150 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế đã rất tích cực tiếp cận các nguồn vaccine.
Nhưng hiện nay số lượng vaccine phòng COVID-19 cung ứng cho Việt Nam còn rất hạn chế.
Mới chỉ đáp ứng một phần nhu cầu phòng chống dịch theo nghị quyết số 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Và chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trên cơ sở tình hình dịch diễn biến phức tạp tại các địa phương.
Số lượng vaccine cung ứng và căn cứ đối tượng được tiêm quy định tại nghị quyết số 21 nqcp.
Quyết định số 3355 QĐ-BIT, Bộ Y tế đã hướng dẫn địa phương đơn vị triển khai thực hiện tiêm cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Bộ Y tế cho biết đang tích cực tìm kiếm nguồn cung ứng vaccine để đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch.
Khi nguồn cung ứng vaccine đáp ứng đủ, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn và phân bổ vaccine về địa phương.
Khi đó đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố phê duyệt danh sách đối tượng tiêm cụ thể.
Trong đó có đối tượng dưới 18 tuổi bao gồm cả học sinh.
Sau khi hồi phục, rất hiếm trường hợp F bị tái nhiễm.
Nhiều nghiên cứu trên thế giới cho thấy ít nhất trong vòng 6 tháng sau khi hồi phục, rất hiếm trường hợp F0 tái nhiễm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Đối với các bệnh truyền nhiễm nói chung, một người đã mắc bệnh thì trong cơ thể có kháng thể trung hòa bảo vệ nên không bị bệnh lại.
Một số bệnh truyền nhiễm có miễn dịch suốt đời sau mắc bệnh.
Riêng COVID-19, nhiều nghiên cứu trên thế giới cho thấy ít nhất trong vòng 6 tháng sau khi hồi phục.
Rất hiếm trường hợp F0 bị nhiễm lại, kháng thể có thể giảm dần sau 6 đến 12 tháng.
Tuy nhiên do bệnh còn quá mới nên phải có thời gian theo dõi thêm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết thêm, trên thế giới có khá nhiều công trình nghiên cứu cho thấy.
F0 sau khỏi bệnh có khả năng tự bảo vệ cơ thể cao hơn rất nhiều so với một người chưa bị bệnh dù tiêm đủ hai mũi vaccine.
Điều này có nghĩa là một người khỏe mạnh tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có thể bị nhiễm.
Còn người đã từng nhiễm bệnh thì khả năng tái nhiễm trở lại rất thấp, ít nhất trong vòng 6 tháng, hiếm có khả năng bị bệnh trở lại.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho rằng.
Những kết quả của nghiên cứu về đánh giá khả năng miễn dịch và tái nhiễm SARS-CoV-2 SIREN của Anh.
Cho thấy người đã từng nhiễm COVID-19 thì nguy cơ nhiễm lại virus này giảm thấp hơn 83% so với người chưa từng nhiễm trong thời gian ít nhất là 5 tháng.
Một nghiên cứu tại Đại học E. Missouri, Mỹ cũng cho thấy tỷ lệ tái nhiễm ở những người từng mắc COVID-19 là 0,7% với thời gian tái nhiễm trung bình là 116 ngày.
Tỷ lệ này thấp hơn nhiều lần mức lây nhiễm ở những người chưa từng bị nhiễm và có thể so sánh với những người đã được tiêm đầy đủ vaccine.
Trẻ em bị bệnh tim mạch có nên tiêm vaccine COVID-19?
Bác sĩ Hoàng Đình Cường, Bệnh viện Tim Hà Nội sẽ giải đáp vấn đề này.
Theo đó, những nghiên cứu vaccine COVID-19 mới bắt đầu thực hiện trên trẻ em nên các dữ liệu rất hạn chế.
Các vaccine COVID-19 được chấp thuận sử dụng hiện nay vẫn chưa được thử nghiệm ở trẻ em.
Số liệu cho thấy trẻ em dưới 18 tuổi chiếm tỷ lệ nhỏ trong số người nhiễm SARS-CoV-2 và thường là thể nhẹ, có tỷ lệ tử vong rất thấp.
Do đó hiện nay trẻ em là đối tượng chưa thích hợp để tiêm phòng vaccine COVID-19.
Những trẻ có nguy cơ cao nhiễm covid mười chín là trẻ bị suy giảm miễn dịch.
Những trẻ có di chứng bệnh lý thần kinh hoặc mắc các bệnh nặng như các bệnh tim, phổi là nhóm nguy cơ cao nên được ưu tiên dựa trên các tiêu chuẩn đặc biệt ở từng nước mà vaccine được chấp thuận dùng cho trẻ em.
Các thử nghiệm vaccine COVID-19 trên bệnh nhân tim mạch khác nhau không đưa ra tác dụng phụ nguy hại nào do vaccine.
Những than phiền của bệnh nhân phổ biến là sưng đau vị trí tiêm, đau đầu, đau cơ trong một vài ngày.
Mệt mỏi là phản ứng của cơ thể do hệ miễn dịch phản ứng lại với protein của virus, không có nghĩa là vaccine gây ra nhiễm virus.
Sốt có thể xuất hiện và hết trong 24 đến 48 giờ, nên sử dụng paracetamol và tăng bù dịch. Các phản ứng phụ ở lần tiêm thứ hai có thể mạnh hơn.
Phản ứng dị ứng với vaccine có thể làm cho bệnh tim mạch nặng thêm, nhưng nguy cơ này cũng hiếm gặp, chỉ chiếm tỷ lệ khoảng 1 trên 2 triệu.
Tức là cứ 2 triệu người mắc bệnh tim mạch tiêm vaccine, có một người gặp phản ứng khiến bệnh tim mạch trở nặng.
Do đó, cân bằng giữa lợi ích và nguy hại của việc tiêm vaccine thì việc tiêm vaccine là có lợi hơn.
Ngoài ra, không có báo cáo nào cho thấy có tương tác giữa vaccine và các thuốc tim mạch. Vì vậy, các bệnh nhân không nên ngừng các thuốc tim mạch đang sử dụng trước hay sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Một số bệnh nhân đang sử dụng thuốc chống cục máu đông có thể sưng ở vị trí tiêm to hơn bình thường.